Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang là miền đất cổ. Vào dịp đầu xuân tại đây duy trì rất nhiều các lễ hội truyền thống.
Trong những lễ hội dân gian đó phải kể tới tục lệ rước nước cúng Phật ở làng Ô Cá.
Nét độc đáo của lễ rước nước này chính là bên cạnh nét đẹp văn hóa về tập tục văn hóa.
Còn đem đến thông điệp cho mọi người hãy biết trân trọng bảo vệ nguồn nước, bảo vệ môi trường sống.
Làng Ổ Cá hay còn gọi là làng Ngư Uyên nằm bên dòng ngã ba Phượng Nhỡn.
Nay là thôn Chùa, xã Tiên Dũng. Nơi đây hiện còn gìn giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Ngay từ sớm, sau tiếng trống khai hội của bậc hương lão trong làng là tới nghi thức tâm linh với màn rước nước cúng Phật độc đáo trong lễ hội chùa Linh Thông.
Trên dòng sông Thương trong xanh, đoàn thuyền rước với cờ hoa rực rỡ xuôi ra giữa dòng.
Theo quan niệm, nước cúng tế phải do bậc cao niên trong làng lấy.
Với ý nghĩa mang tới sự may mắn khởi đầu cho một năm thuận lợi nên ai nấy đều háo hức mong chờ. Cái lễ hội của ngày rằm tháng Giêng của chúng tôi đã có truyền thống từ lâu.
Nhưng mà đến nay tái hội lại thì toàn dân sẽ rất phấn khởi và đồng thời là cổ vũ tinh thần của toàn thôn rất là sôi nổi. Nước là sự sống, nước là mạch nguồn của mọi vật, cho nên nước là tượng trưng cho người mẹ.
Tinh thần uống nước nhớ nguồn xuất phát trên quan điểm đó, để hướng mọi người luôn phải nhớ cội gốc của chính mình.
Nét độc đáo của tục lệ rước nước ở xã Tiên Dũng đó là phát huy tinh thần đoàn kết.
Thông qua lễ hội để cầu cho quốc thái.

nét độc đáo của tục lệ rước nước ở xã thiên dũng đó là phát huy tinh thần đoàn kết thông qua lễ hội để cầu trọng